Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết nước này đã ký một thỏa thuận về việc triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật.
Trên lãnh thổ nước láng giềng Belarus.
Moscow cho biết động thái này không vi phạm các thỏa thuận không phổ biến vũ khí hạt nhân.
Đây cũng là lần đầu tiên Nga đưa vũ khí hạt nhân chiến thuật ra ngoài lãnh thổ kể từ năm 1990.
Theo ông Putin, Tổng thống Belarus ông Alexander Lukashenko từ lâu đã nêu vấn đề triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật.
Ở Belarus, nơi giáp biên giới với Ba Lan.
Nhà lãnh đạo Nga cho hay Moscow sẽ hoàn thành việc xây dựng một cơ sở lưu giữ vũ khí hạt nhân chiến thuật.
Ở Belarus trước ngày 1 tháng 7 tới và sẽ không thực sự chuyển giao quyền kiểm soát vũ khí hạt nhân cho Minsk.
Ông cho biết Nga đã triển khai 10 máy bay có khả năng mang vũ khí hạt nhân chiến thuật ở Belarus.
Tổng thống Putin cũng lưu ý Moscow đã bàn giao cho Minsk tổ hợp tên lửa Iskander có khả năng mang đầu đạn hạt nhân.